Cơ bản dừng đường bay đón khách nước ngoài để hạn chế tối đa khách vào Việt Nam.
Bà con Việt kiều và học sinh thì sẽ vận động khuyến cáo.
Và nếu bà con Việt kiều cũng như học sinh sinh viên có nguyện vọng thiết tha về nước.
Thì đại sứ quán sẽ tổ chức và báo cho Bộ Giao thông Vận tải tổ chức chuyến bay một cách cụ thể.
Kể từ ngày mai thì sẽ không còn các đường bay khác vào Việt Nam.
Đây là một trong những chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ vào chiều nay.
Nhằm đưa ra các biện pháp mạnh mẽ hơn khi số ca nhiễm COVID-19 tăng nhanh trong những ngày qua.
Thông báo về việc Bộ Chính trị đánh giá cao những nỗ lực cố gắng của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Trong công cuộc phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua. Thủ tướng nhấn mạnh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã biểu dương và cho rằng đây là thắng lợi của chế độ, của cả hệ thống chính trị, bước đầu đã đạt được kết quả quan trọng.
Về công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian vừa qua, Thủ tướng thẳng thắn phê bình vẫn còn nhiều lỗ hổng.
Nhiều khiếm khuyết tồn tại, khả năng lây nhiễm ra cộng đồng và bùng phát dịch lớn nên không được chủ quan.
Thỏa mãn mà phải thấy những khuyết điểm tồn tại để khắc phục tốt hơn, để không bị qua mất giờ vàng trong chống dịch.

về công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian qua thủ tướng nhấn mạnh tổng bị thư nguyễn phú trọng

Thủ tướng nhấn mạnh yêu cầu không tụ tập đông người, những địa phương được Bộ Giáo dục cho đi học quay trở lại thì cần rà soát lại chương trình học tập trực tuyến là chủ yếu.
Khuyến cáo mọi người dân ít ra nơi công cộng, những hình thức giải trí như karaoke, massage, giao lưu khác cần phải dừng lại, thậm chí yêu cầu đóng cửa.
Thủ tướng yêu cầu các cấp ngành, ban chỉ đạo có cơ chế giải quyết thuận lợi hơn, thông thoáng hơn, các bộ cần phải giải quyết việc như thời chiến.
Truyền thông đưa phải đúng, chân thực trong phòng chống dịch bệnh, tạo niềm tin cho xã hội.
Quân đội là cơ quan điều hành để xử lý tình huống cũng như điều hành các khu tập trung cách ly, hệ thống chính trị phải vào cuộc một cách mạnh mẽ hơn.
Chính quyền địa phương cần phát huy vai trò trên tinh thần đi từng ngõ, gõ từng nhà, loa đến tận nơi để phát hiện người có biểu hiện nhiễm dịch.
Hạn chế tối đa mọi đối tượng vào Việt Nam, kể cả hàng không, đường bộ, đường biển.

Tế cần thiết. Tất cả những người vào Việt Nam phải cách ly.
Thủ tướng yêu cầu ngành y tế cần có phương án bảo vệ nhân viên y tế tốt hơn nữa về việc hạn chế visa vào Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh việc này áp dụng cho tất cả các nước, kể cả Lào, Campuchia và các nước ASEAN.
Đây là chủ trương chống xâm nhập dịch vào Việt Nam.
Tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã vận động các thành viên chính phủ và ban chỉ đạo nhắn tin ủng hộ quỹ phòng chống dịch bệnh COVID-19.